Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15, trong phiên làm việc vào sáng ngày hôm nay.
Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường, thảo luận cho ý kiến về luật giao dịch điện tử sửa đổi.
Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến trách nhiệm quản lý nhà nước trong luật giao dịch điện tử.
Đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Cho ý kiến vào dự thảo luật, đại biểu Trần Thị Thu Phước, đoàn Kon Tum bày tỏ băn khoăn khi hiện nay.
Trên không gian mạng đang có nhiều hiện tượng lợi dụng lừa đảo trong giao dịch điện tử.
Tuy nhiên, luật giao dịch điện tử sửa đổi lần này chưa quy định cụ thể trách nhiệm của các nhà cung cấp.
Đơn vị trung gian và cả cơ quan quản lý nhà nước.
Để phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng lợi dụng giao dịch điện tử.
Để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật nghiêm cấm.
Theo tôi thì cần bổ sung thêm cái quy định về trách nhiệm của các nhà cung cấp.
Nền tảng trung gian trong việc kiểm soát và loại bỏ các nội dung vi phạm pháp luật trên nền tảng số.
Trách nhiệm quyền hạn cụ thể của các cơ quan.
Nhà nước có liên quan trong việc giám sát và xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong giao dịch điện tử theo lĩnh vực, địa bàn được phân công.
Đối với cái dự thảo luật này, hình như là cái có lẽ đến bây giờ là một cái luật duy nhất.
Mà chỉ quy định mà Bộ Thông tin Truyền thông là đầu mối giúp chính phủ.
Trong cái việc quản lý, thực hiện cái chức năng mà quản lý nhà nước về giao dịch điện tử.
Và các bộ cơ quan ngang bộ thì thực hiện theo phân công.
Và cũng không quy định rõ cái phạm vi đầu mối là như thế nào.
Trong khi các luật khác thì lại quy định trách nhiệm.
Quản lý nhà nước của các bộ cũng khá cụ thể.
Nhấn mạnh đến tầm quan trọng của đề án 06 trong công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Đại biểu Trần Thị Thu Phước đoàn Kon Tum đề xuất nên quy định.
Việc áp dụng hệ thống định danh và xác thực điện tử của Bộ Công an.
Làm tiêu chuẩn chung cho các giao dịch trên môi trường điện tử.
Giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Theo báo cáo của Chính phủ thì cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã kết nối, chia sẻ, làm sạch dữ liệu với 13 bộ ngành.
Ba địa phương và ba doanh nghiệp viễn thông và EVN.
Đảm bảo cái độ là đúng đủ sạch sống.
Việc khuyến khích sử dụng hệ thống định danh và xác thực điện tử của Bộ Công an.
Đối với người dân và doanh nghiệp khi thực hiện giao dịch điện tử.
Trong giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Sẽ giúp tiết kiệm thời gian, chi phí và nâng cao hiệu quả và an toàn.
Của các giao dịch, tránh sự phức tạp và lãng phí trong việc quản lý.
Và sử dụng các phương thức xác thực điện tử khác nhau của các bộ ngành địa phương.
Liên quan vấn đề chữ ký điện tử số công vụ, nhiều đại biểu cho rằng.
Sự tách bạch giữa chữ ký số công vụ phải được mã hóa bởi ban cơ yếu của chính phủ.
Do đó, đề nghị Quốc hội xem xét vấn đề này dưới góc độ quốc phòng.
An ninh để đảm bảo vấn đề quốc phòng an ninh quốc gia.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội thảo luận ở hội trường.
Về quyết định chủ trương đầu tư dự án đường giao thông từ quốc lộ 27C.
Đến đường tỉnh DT 656 tỉnh Khánh Hòa kết nối với Lâm Đồng và Ninh Thuận.
Việc điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Trong phiên làm việc buổi chiều, sau khi nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra.
Về dự thảo nghị quyết lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm.
Đối với người giữ chức vụ do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bầu hoặc phê chuẩn sửa đổi.
Quốc hội đã thảo luận tại tổ về nội dung này và dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về thí điểm một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tới thăm, chúc mừng Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Nhân dịp Đại lễ Phật đản 2000.
Tiếp đoàn về phía Giáo hội Phật giáo Việt Nam có Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Tới các chư tôn đức trong Hội đồng chứng minh, Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và toàn thể tăng ni Phật tử một mùa Phật đản an lạc, cát tường.
Nhấn mạnh Bộ Công an luôn đồng hành cùng tôn giáo nói chung, Giáo hội Phật giáo nói riêng.
Bảo đảm tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng chân thành cảm ơn những việc làm.
Hoạt động có ý nghĩa của Giáo hội Phật giáo Việt Nam thời gian qua.
Mong giáo hội tiếp tục chỉ đạo, hướng dẫn tăng ni Phật tử.
Tiếp tục phối hợp giúp đỡ lực lượng công an nhân dân xây dựng xã hội trật tự.
Kỷ cương, an toàn để mọi người dân được sống hạnh phúc.
Cảm ơn những tình cảm tốt đẹp mà lãnh đạo Bộ Công an và cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân.
đã dành cho các chư tôn đức, tăng ni, Phật tử của giáo hội.
Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu khẳng định Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Luôn đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân đã tổ chức hội nghị quốc tế với chủ đề.
Nữ sĩ quan tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, cơ hội và thách thức.
Việt Nam tự hào là quốc gia có 13% số nữ quân nhân trên tổng số quân nhân tham gia.
Vào hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Sự tham gia ngày càng nhiều của các nữ sĩ quan trong phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Là nỗ lực không ngừng của Việt Nam trong bối cảnh thúc đẩy bình đẳng giới.
Tăng cường trao quyền cho phụ nữ, đóng góp vào một tương lai bền vững.
An ninh an toàn trong khu vực và trên thế giới.
Hội nghị là diễn đàn hữu ích nhằm trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm, nghiên cứu thực tiễn.
Đồng thời là cơ hội để tiếp thu ý kiến từ các chuyên gia, các nhà nghiên cứu trong nước và quốc tế.
Về tầm nhìn và kinh nghiệm trong công tác xây dựng, triển khai hiệu quả lực lượng gìn giữ hòa bình.
Của Liên Hợp Quốc, đặc biệt có sự tham gia của các nữ sĩ quan.
Theo số liệu thống kê, từ năm 2014 đến nay.
Đã có hơn 500 lượt sĩ quan thuộc các lực lượng vũ trang của Việt Nam.
Tham gia các phái bộ của Liên Hợp Quốc tại các quốc gia và vùng lãnh thổ.
Các đại diện của Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước giao phó.
Được Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Triển khai thực hiện đề án Công an Nhân dân Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Giai đoạn 2014-2020 và những năm tiếp theo.
Bộ Công an đã quyết định cử lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình.
Nhằm cụ thể hóa đường lối chủ trương của Đảng và Nhà nước ta là hội nhập quốc tế sâu rộng.
Trở thành thành viên tích cực và có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Đại úy Đặng Thị Thủy là cán bộ đội tham mưu cảnh sát phòng tham mưu công an tỉnh Nghệ An.
Kiêm Phó Chủ tịch Hội Phụ nữ Công an tỉnh, Chủ tịch Hội Phụ nữ Phòng Tham mưu Công an tỉnh Nghệ An.
Đảm trách nhiều cương vị, thế nhưng ở vị trí nào Đại úy Thủy cũng luôn nỗ lực, cố gắng.
Có nhiều biện pháp, cách làm hay, thậm chí chị còn được nhiều người ví như là khắc tinh của tội phạm ma túy xứ Nghệ.
Khi đã tham mưu nhiều các đề án, kế hoạch có hiệu quả cao trong công tác phòng chống ma túy.
Là một tỉnh có đường biên giới dài, 80% ma túy thu giữ được đều xuất phát từ Lào.
Nhưng giờ đây, Nghệ An đã xây dựng được bức tường ngăn vững chắc.
Với 27 trên 27 xã biên giới hoàn thành các chỉ tiêu xã biên giới sạch về ma túy.
Đời sống của nhân dân vùng biên vì thế mà ổn định, phát triển hơn.
Kết quả này phải kể đến vai trò tham mưu trực tiếp từ Đại úy Đặng Thị Thủy.
Thời điểm đó là cán bộ của đội tham mưu cảnh sát.
Phụ trách theo dõi lĩnh vực phòng chống ma túy trong rất nhiều năm.
Và được lãnh đạo đơn vị tin tưởng giao tham mưu đề án.
Tôi đã trực tiếp xây dựng đề án, đến nay thì sau một năm đề án cũng đã lan tỏa.
Tại 185 xã trên địa bàn tỉnh Nghệ An và 9 tỉnh của đường biên giới Việt Lào toàn quốc.
Từng là thủ khoa kép cả đầu vào và đầu ra của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đại úy Thủy đã phát huy hiệu quả những kiến thức được đào tạo tại nhà trường.
Những đề án nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về công tác tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Hay nâng cao hiệu quả xóa địa bàn phức tạp về ma túy giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Kế hoạch phòng chống tội phạm, phòng chống ma túy, phòng chống mua bán người mà đồng chí Thủy đã.
Tham mưu đều là những văn bản quan trọng, là hành lang pháp lý, góp phần hỗ trợ chính sách cho công tác.
Phòng chống ma túy trên địa bàn tỉnh Nghệ An. Phương châm của cán bộ phòng tham mưu đó là phải trung.
Thành, mưu sĩ, tận tụy, tinh thông. Với vai trò là một cán bộ tham mưu thì không những tôi mà bất cứ một.
Cán bộ làm công tác tham mưu nào cũng phải luôn xác định khắc phục mọi khó khăn trong công việc để.
Đáp ứng tốt nhất yêu cầu công tác tham mưu, đặc biệt là với lĩnh vực tham mưu là lĩnh vực cảnh sát gắn.
Với rất nhiều sự vụ và đòi hỏi tính nhanh, chính xác và kịp thời. Trong thời gian qua thì Đảng ủy lãnh.
Đạo phòng tham mưu cũng đã rất là dành sự quan tâm. Rất.
Đặc biệt đối với công tác hội, phong trào phụ nữ và đặc biệt là công tác phát triển phụ nữ trong đơn.
Vị thì với vai trò là chủ tịch Hội Phụ nữ của phòng tham mưu thì đồng chí Thủy cũng đã luôn tìm tòi.
Đổi mới, có nhiều sáng tạo và luôn nhận và hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao. Ngoài nhiệm vụ chuyên.
Môn, với vai trò là Chủ tịch Hội Phụ nữ, Bí thư Đoàn Thanh niên Phòng Tham mưu, kiêm Phó Chủ tịch Hội.
Phụ nữ Công an tỉnh Nghệ An, Đại úy Thủy đã cùng Ban Thường vụ Hội Phụ nữ Công an tỉnh và các hội viên.
Triển khai nhiều chương trình công tác hội và phong trào phụ nữ, thanh niên, tổ chức các hoạt động phong.
Trào đạt hiệu quả cao, để lại dấu ấn trong cán bộ hội viên phụ nữ. Mặc dù công tác chuyên môn của đồng.
Chị Đặng Thị Thủy rất là bận, tuy nhiên mỗi khi hội phụ nữ có chương trình gì đó thì đồng chí Đặng.
Thì Thủy cũng tham gia rất là nhiệt tình, đóng góp ý kiến cũng như là chuẩn bị mọi cái nội dung điều.
Kiện để cùng với thường trực làm nên những cái thành công của chương trình. Đại úy Đặng Thị Thủy đã được.
Bộ trưởng Bộ Công an tặng bằng khen chiến sĩ thi đua toàn lực lượng, liên tục được các cấp hội phụ nữ.
Tuyên dương khen thưởng. Những kết quả đó là minh chứng cho những đóng góp không ngừng nghỉ của đại.
Úy Đặng Thị Thủy nói riêng và phụ nữ Công an Nhân dân nói chung.
Quý vị, thực tiễn cho thấy lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng, công an xã bán chuyên trách đang là.
Mắt xích quan trọng, là cánh tay nối dài của lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh trật.
Tự ở cơ sở. Tuy nhiên, tổ chức hoạt động của lực lượng này trong thời gian qua đã phát sinh nhiều.
Bất cập, nhất là chưa có luật quy định cụ thể đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại.
Cơ sở để đảm bảo hành lang pháp lý cho việc tổ chức và hoạt động của lực lượng này. Mời quý vị.
Theo dõi nội dung này với phần trình bày của biên tập viên Vi Oanh. Thưa quý vị và các.
Bạn, hiện nay có hơn 50.000 công an chính quy được Bộ Công an tăng cường về các xã thị trấn trên toàn.
Quốc. Từ đó công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm tại địa bàn cơ sở đều có những.
Chuyển biến tích cực, song biên chế của lực lượng công an chính quy.
Có hạn nên vẫn phải huy động sử dụng lực lượng công an xã bán chuyên trách, bảo vệ dân phố, đội trưởng.
Đội phó dân phòng và chính họ đang trở thành cánh tay nối dài của lực lượng công an trong đảm bảo an.
Ninh trật tự tại cơ sở. Xã Thanh Tâm, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam. Dù đã ngoài 60 và miệt mài với.
Công việc mà người đời hay gọi là vác vai hàng cọc. Song đối với ông Nguyễn Xuân Thành thì đó là niềm.
Vinh dự và tự hào. Hình ảnh ông và lực lượng công an xã chính quy mẫu mực.
Nhiệt tình trách nhiệm trong giữ gìn bình yên cuộc sống đã trở nên quá quen thuộc. Trong thời gian.
Gần đây vài năm là có lực lượng công an chính quy về, nhưng chúng tôi với vai trò trách nhiệm cũng thể.
Hiện với tinh thần yêu ngành yêu nghề, chúng tôi làm với khả năng hết mình khi được sự tín nhiệm.
Quần chúng nhân dân cũng như là với công việc mình làm. Hiện công an xã chính quy được tăng cường về.
Các xã thị trấn trên toàn quốc là hơn 50.000 đồng chí, đã nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý.
Nhà nước về an ninh trật tự tại cơ sở.
Các chỉ số về an ninh trật tự, phòng chống tội phạm tại địa bàn cơ sở đều có những chuyển biến tích.
Cực, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân. Song biên chế của lực lượng công an chính quy có hạn.
Vẫn phải huy động sử dụng lực lượng công an xã bán chuyên trách, bảo vệ dân phố, đội trưởng, đội phó.
Dân phòng cùng phối hợp tham gia thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự. Do ở tại cơ sở nên họ sẽ.
Kịp thời cung cấp thông tin và phối hợp với công an xã chính quy có biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn.
Để hình thành điểm nóng.
Các đồng chí công an viên là những người mà trực tiếp ở thôn xóm, người ta am hiểu được về phong tục tập quán của địa phương.
Và khi mà có các đối tượng hoạt động trên địa bàn thì qua cái việc là phân công nhiệm vụ, giám sát cũng như là.
Nắm bắt thông tin thì là các đồng chí công an viên là những người mà đi sâu nhất và có thể là cung cấp.
Được cái chính xác nhất về cái mối quan hệ của địa phương cũng như là cái cách thức và cái mối quan hệ.
Của đối tượng đối với gọi là các cái.
Thành viên khác ở trong địa bàn. Lực lượng công an bán chuyên trách thì hầu như là các đồng chí được xuất.
Phát từ người dân của địa phương. Đấy, thế nhưng cái đó là một cái vai trò hết sức quan trọng. Đấy, dù chuyên.
Môn nghiệp vụ không cao, thế nhưng mà cái vai trò nắm địa bàn thì sẽ sâu sát hơn, giúp ích cho lực lượng.
Công an chính quy hoạt động tốt hơn. Trên địa bàn tỉnh Hà Nam, mỗi thôn được bố trí hai đồng chí tham.
Gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Những buổi tuần tra đảm bảo an ninh trật tự như thế này được diễn ra thường xuyên, liên tục. Có thể.
Thấy cái họ có là lòng nhiệt huyết. Tuy phụ cấp còn hạn chế, vừa phải mưu sinh lo cuộc sống gia đình.
Song tất cả đều được gác qua một bên vì mục tiêu chung đảm bảo sự bình yên cho nhân dân.
Quý vị và các bạn, hiện toàn quốc có khoảng 300.000 người đang tham gia hoạt động trong lực lượng.
Bảo vệ dân phố, công an xã bán chuyên trách, đội trưởng, đội phó dân phòng với những đóng góp.
Trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự. Tuy nhiên, hiện nay chưa có luật quy định cụ thể về nhiệm vụ.
Mà lực lượng này được thực hiện khi tiếp tục tham gia bảo vệ an ninh trật tự. Cùng với đó là những.
Quy định cụ thể về chế độ chính sách, các điều kiện đảm bảo để lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật.
Tự tại cơ sở được hoạt động thống nhất hiệu quả. Xuất phát từ thực tiễn, Bộ Công an đã xây dựng dự án.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở nhằm tạo cơ sở pháp lý đầy đủ, đáp ứng yêu cầu.
Quản lý nhà nước về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở. Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở xuất phát từ nhu cầu cấp thiết của cuộc sống, bởi thực tế thời gian qua cho thấy lực lượng.
Này chính là cánh tay nối dài của lực lượng công an, lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Ngày càng phát huy được năng lực, trách nhiệm của mình. Sự cần thiết của lực lượng này là không thể.
Phủ nhận khi góp phần quan trọng trong nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ngay tại cơ sở. Về mặt bản chất.
Là nó không tăng về quân số và nó cũng không tăng về ngân sách nhà nước. Cái này là chỉ có kiện toàn.
Nó không làm phát sinh một lực lượng mới mà chỉ có kiện toàn ba cái lực lượng đang hoạt động trở thành.
Một lực lượng thống nhất, một đầu mối quản lý, một cơ quan chỉ đạo về mặt nghiệp vụ và đảm bảo thống nhất.
Về cái quy định pháp luật, cho nên là gì, nó sẽ tạo ra cái điều kiện rất thuận lợi để chúng ta nâng cao.
Cái hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở đối với cả.
Hoạt động của cái lực lượng này cũng như là các cơ quan chức năng. Về cái vai trò trách nhiệm của.
Công an viên thì chúng tôi cũng luôn luôn thể hiện rằng mình đã tham gia trong lực lượng thì cũng.
Thể hiện hết mình hăng say với công việc. Chúng tôi cũng mong muốn có cái đề nghị là cái hỗ trợ.
Cái thứ nhất là về cái hành lang pháp lý nó rõ ràng ra cái vai trò trách nhiệm của công an viên.
Cái thứ hai nữa là về cái chế độ hỗ trợ với lực lượng bán chuyên trách làm sao cho đáp ứng phù hợp.
Công việc. Với chúng tôi trên địa bàn cái vai trò trách nhiệm là công an viên thì chúng tôi cũng sẽ.
Thể hiện hết mình.
Tận tâm với công việc để hoàn thành nhiệm vụ được giao.